Nhằm chủ động ứng phó với bão số 4, tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các đơn vị địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông tin kịp thời để người dân chủ động các biện pháp phòng tránh, ứng phó hiệu quả.
Đây là hình ảnh mà phóng viên chúng tôi ghi được vào chiều ngày 29 tháng 8 tại cảng cá xã Hoàng Trường, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cơn mưa xối xả đúng thời điểm nhiều phương tiện nghề cá cập bến để tránh bão.
Tất cả các chủ tàu thuyền và người lao động vào được đến bờ đều như trút được gánh nặng bởi cơn bão đã tới rất gần.
Nhận được thông tin về bão số 4, các chủ tàu như ông Sương đều chấp hành việc đưa.
Ngay thuyền về nơi neo đậu, toàn huyện Hoằng Hóa có 789 bè đã đưa vào bờ, đối với 130 tàu thuyền vươn khơi.
Tính đến 16 giờ chiều 29 tháng 8 đã có 124 thuyền cập bến an toàn.
Còn 6 phương tiện với 54 lao động đã về tới khu vực đảo Mê, còn cách bờ gần 20 km.
Thực hiện cái công điện chỉ đạo thì chúng tôi đang triển khai mấy cái biện pháp.
Một là thông báo cho toàn thể bà con nhân dân cái lệnh cấm biển của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Thứ hai là chúng tôi xây dựng cái kế hoạch để điều chỉnh lực lượng.
Phân công cán bộ xuống địa bàn cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Rà soát lực lượng, rà soát phương tiện, bà con nhân dân lao động trên biển.
Thứ ba là tổ chức kêu gọi phương tiện trên biển vào nơi tránh trú bão an toàn.